Đối với một tỉnh miền núi như tại Bắc Kạn thì người dân chủ yếu chăn nuôi theo quy mô nhỏ lẻ, hộ gia đình. Do vậy, điều kiện phòng dịch và làm công tác vệ sinh khử trùng còn nhiều hạn chế.
Trong bối cảnh dịch bệnh tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp như hiện nay thì vấn đề này cũng phần nào gây khó khăn trong công tác kiểm soát phòng chống dịch.
Việc dịch tả lợn châu Phi xuất hiện ở một thôn vùng cao khá biệt lập hay các đàn lợn có dấu hiệu bị nhiễm bệnh tại nhiều địa phương làm dấy lên nguy cơ đối với ngành chăn nuôi.
Bởi hiện nay đa số chăn nuôi lợn ở quy mô nhỏ, hộ gia đình, việc vệ sinh chuồng trại phun khử trùng ở nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức, dẫn đến việc phòng dịch gặp nhiều khó khăn.
Chăn nuôi nhỏ lẻ do vậy là cũng rất là khó khăn trong cái việc quản lý cũng như là cái hỗ trợ rồi là tư vấn rồi hướng dẫn cho bà con trong cái việc vì là nhỏ lẻ, do vậy là để mà địa bàn nó cũng khá rộng, do vậy là đi mà để mà tuyên truyền rồi là đi hướng dẫn.
Cho bà con cũng rất gặp khó khăn vì là cơ bản là bà con chăn nuôi nhỏ lẻ, manh mún, nó không thành cái quy mô gia trại, trang trại, do vậy là rất khó khăn cho cán bộ chuyên môn cũng như địa phương trong việc quản lý dịch bệnh cũng như là tuyên truyền hướng dẫn cho bà con.
Với cái đặc thù của tỉnh Bắc Kạn thì chăn nuôi tập trung vào chăn nuôi quy mô là nhỏ lẻ, hộ gia đình.
Nên là cái khó khăn là rất là khó khăn trong việc mà kiểm tra kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Vì gần như nếu mà bà con nông dân ở hộ nào mà họ có ý thức cao, họ thông báo kịp thời cho cơ quan chuyên môn chúng tôi thì chúng tôi đến kiểm tra.
Còn một số điểm mà gần như là dịch bệnh xảy ra rồi nhưng mà do cái sự chủ quan hay là một số bà con không được thường xuyên theo sát thì cái khâu mà tiếp cận khâu cảnh báo dịch bệnh là không kịp thời.
Hiện tổng đàn lợn trên địa bàn toàn tỉnh khoảng 180.000 con, chăn nuôi lợn có vai trò quan trọng đối với kinh tế hộ gia đình.
Trong bối cảnh dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp như hiện nay, chăn nuôi lợn đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Nếu như không kiểm soát tốt để dịch bệnh lây lan sẽ để lại hậu quả nặng nề.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, người chăn nuôi cũng phải chủ động phòng dịch.